Cụ thể hơn cho. Chữa khỏi 100%.
Tên nhà thuốc đông y gia truyền rõ ràng nhưng lại chỉ bán hàng qua Facebook và nhận ship sản phẩm.
Đồng một liệu trình điều trị gồm thuốc bôi, thuốc gội và thuốc uống.
Đó là những thủ đoạn của các sản phẩm đông y chữa bệnh ngoài da trên các trang Facebook.
Không chỉ có các trang Facebook với những bài thuốc thần kỳ.
Một số cơ sở đông y cũng khẳng định bệnh vẩy nến á sừng có thể chữa khỏi sau 3 tháng.
Đây là nơi được quảng cáo là chuyên chữa các bệnh ngoài da.
Chỉ cần nghe qua triệu chứng, người bán thuốc này có thể nói luôn tình trạng bệnh mà không cần phải thăm khám.

Có ạ. Có mụn nước thì A.

Mà chữa khỏi cái này.
Thì vừa muốn vừa muốn.
Tháng đấy.

Mắt cháu lấy một tháng. Nhưng mà liệu có khỏi được Đảm bảo khỏi.

Đập chị à? Hả?
Chị đấy. Vâng, cho cháu xem cái thuốc bôi một tí đấy ạ. Đây, thuốc bôi đây thì. Ô, cái này phải bảo quản trong tủ lạnh ạ? Không, để ngoài được đây. Ồ, cô bôi này có uống hai loại thuốc. À, vâng, cho cháu xem một tí. À, tức là cái này là mình tự chế lấy đúng không ạ? chế lấy, bào 250.000.
Đồng cho hơn 1/3 liệu trình sử dụng của một tháng điều trị bệnh vẩy nến á sừng.
Theo lời quảng cáo của người bán thuốc.
Những lọ thuốc không tên, không nhãn, không hạn sử dụng.
Được đóng gói một cách thô sơ như thế này đã được bán ra thị trường cho nhiều người bệnh.
Đó, và hiện nay thì các phương pháp điều trị nói chung là đều hướng tới một cái.
Cái tiêu chuẩn là làm giảm cái triệu chứng của bệnh nhân đi thôi.
Thế còn lại thì để mà điều trị khỏi bệnh nhân vẩy nến thì hiện tại các phương pháp hiện đại thì chưa.
Chưa có phương pháp nào là điều trị khỏi cả.
Thì còn lại thì những cái mà quảng cáo hay là những cái câu kiểu như là điều trị khỏi vẩy nến ấy.
Thì hiện tại là tôi nghĩ rằng là nếu quan điểm cá nhân của tôi thì là.
Mình không nên tin vào điều đấy.
Cũng phải có một lời cảnh báo rằng là.
Rất nhiều bệnh nhân đến với.
Khoa Da liễu của chúng tôi để điều trị bệnh.
Trong cái tình trạng là bệnh nặng nề.
Có những quảng cáo nọ kia làm cho người ta cảm thấy rất là hấp dẫn.
Và người ta đến người ta điều trị.
Người ta uống thuốc, người ta bôi thuốc.
những cái thuốc mà đông y không rõ nguồn gốc
Mà chúng tôi cũng không chắc chắn lắm trong đấy có cái gì.
Nhưng thông thường là khi bệnh nhân quay trở lại là một cái thể rất là nặng.
Và đấy là một điều đáng tiếc.
Điều này cũng được các nhà thuốc đông y.
Ở phố Lãn Ông khẳng định với chúng tôi rằng.
Bệnh này không thể chữa dứt điểm.
Bằng đông y.

đúng rồi ạ
Thuyền không là không không ấy được đâu. Dạ.
Cô bán hàng 50 năm ở đây rồi.
Nhưng mà cô chưa thấy ở đây bạn ai là ăn tốt cả.
Cái á sừng này khó chữa lắm.
Nhiều khi.
nó bảo uống cũng khỏi
nó vô thường vô vạt không làm sao
không điều trị được

chào các cô ạ
Phạt không làm sao.

Không điều trị được. Không.
vẩy nén thì con nói thật

Mà điều trị vẩy nến á sừng không ạ? Đấy, vẩy nến thì cô.
tây y cũng còn chịu

uống nó đỡ thôi cháu ạ
Để khỏi được cái vẩy nến.

chứ có tiền chủ với các lĩnh vương
Có những cái bài thuốc Uống nó đỡ thôi.
Ơi cháu ạ.
đấy như là người làm
Tiêu độc.
Bố đàn ông thì hầu như không có ai chữa tuyệt chủng với cái da liễu đâu. À, vâng. Có thì cô đã mách cho. Dạ vâng, cháu cảm ơn ạ. Ừ, chứ còn cháu đấy như là 15 hàng có nọ kia đấy, nhưng cô thấy nếu mọi người chữa không có hiệu quả đâu.
Không thể phủ nhận lợi ích của nhiều bài thuốc đông y gia truyền.
Thế nhưng hiện nay.
Có nhiều người vì lợi nhuận mà có thể quảng cáo sai sự thật.
Để tạo lòng tin cho người bệnh.
Đã có không ít các trường hợp.
Bệnh nhân sử dụng các sản phẩm đông y không rõ nguồn gốc.
Để điều trị bệnh.
Gây ảnh hưởng đến sức khỏe và đặc biệt là làn da.
Theo quy định, các nhà thuốc sản xuất bào chế thuốc.
Thì phải đăng ký với Sở Y tế tỉnh.
Về công thức bài thuốc.
Quy trình sản xuất, công dụng, liều dùng.
Chống chỉ định và mẫu nhãn thuốc.
Khi có đủ điều kiện thì mới được sản xuất.
Quy định là vậy.
Thế nhưng trên thực tế.
Những loại thuốc đông y hiện nay.
Vẫn được sản xuất và bày bán công khai.
Thông qua nhiều hình thức khác nhau.
Mà chưa qua kiểm định.
Gây ảnh hưởng không nhỏ đến người bệnh.
Như trường hợp của bệnh nhân này là một ví dụ.
Khi nghe theo lời chỉ dẫn của người quen.
Mà tự ý sử dụng thuốc đông y.
Trong điều trị bệnh về da liễu.
Tuy nhiên, theo cảnh báo của ngành y tế.
Đây là một quan niệm sai lầm.
Vì ngoài những ưu điểm dễ nhìn thấy.
Thuốc đông y cũng có những tác dụng không mong muốn.
Nếu dùng lâu sẽ gây tổn thương mãn tính.
Và có trường hợp còn dẫn đến tử vong.
Vì thế, không thể nói điều trị thuốc đông y.
Là có độ an toàn 100%.
Nhất là các loại thuốc không có nguồn gốc xuất xứ.